Thưa quý vị, mới đây, trong phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật Hoàng Thanh Tùng đề nghị cần xem xét điều chỉnh quy định 5K.
Cách ly F1 cũng như quy định cấp giấy chứng nhận F0 đang gây bức xúc.
Báo cáo về công tác dân nguyện tháng 2 năm 2022 của Quốc hội tại phiên họp thứ 9.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, trưởng ban dân nguyện Dương Thanh Bình cho biết.
Cử tri và nhân dân kiến nghị về một số vấn đề liên quan đến dịch bệnh covid mười chín.
Như tình trạng loạn giá kit xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Việc giao bán các mặt hàng thuốc điều trị virus xách tay từ Nga, Trung Quốc trên các trang mạng xã hội.
Về việc mua thuốc Monopiravir điều trị COVID-19 cho người điều trị tại nhà còn gặp nhiều khó khăn.
Nhiều người phải mua thuốc ngoài chợ đen với giá cao hơn nhiều lần giá nhà nước quy định.
Việc khai báo cấp giấy chứng nhận khỏi bệnh gặp nhiều khó khăn do trạm y tế cơ sở quá tải.
Tình trạng thiếu lao động gây ảnh hưởng lớn đến hoạt động của các cơ quan nhà nước.
Cơ sở sản xuất kinh doanh do bị cách ly.
Tình trạng lây nhiễm COVID-19 trong học sinh, giáo viên tại trường học sau khi tổ chức học trực tiếp.
Theo báo cáo dân nguyện, trưởng ban dân nguyện Dương Thanh Bình đề nghị chỉ đạo các bộ ngành liên quan.
Có biện pháp quyết liệt, chủ động phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp buôn lậu.
Nâng giá kit xét nghiệm nhanh covid mười chín, nhập lậu thuốc điều trị covid mười chín.
Tăng cường kiểm soát giá cả, không để xảy ra tình trạng tăng giá bán bất hợp lý.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cùng đề nghị chỉ đạo Bộ Y tế sớm có hướng dẫn.
Tạo điều kiện thuận lợi để mua thuốc điều trị cho bệnh nhân COVID-19 điều trị tại nhà.
Xác nhận nhiễm covid mười chín và cấp giấy chứng nhận đã khỏi bệnh cho người dân.
Bên cạnh đó, chủ nhiệm Ủy ban pháp luật đề nghị cần xem xét điều chỉnh quy định 5K.
Cách ly F1 do thực tế hiện nay không truy vết nổi.
Còn một số nơi đề xuất cho F0, F1 đi làm vì không có người.
Trong trường hợp F1 vẫn phải cách ly tại nhà thì cần hướng dẫn bảo hiểm xã hội như thế nào?
Ngoài ra, cần nghiên cứu phù hợp với trường hợp F điều trị tại nhà.
Cần mua thuốc Molnupiravir nhưng vẫn quản lý được.
Thuốc chỉ 5 ngày đầu mới có hiệu quả nhưng thủ tục lại lằng nhằng.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao.
Chất lượng của báo cáo dân nguyện tháng 2.
Việc tiếp dân, giải quyết đơn thư tố cáo đã được cải thiện.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị tiếp tục lắng nghe các ý kiến để hoàn thiện báo cáo.
Gửi các cơ quan chính phủ.
Chủ tịch Quốc hội cũng hoan nghênh Bộ Công an, Thanh tra Chính phủ đã có báo cáo.
Giả soát các vụ việc liên quan và đề nghị đoàn giám sát cùng với Bộ Công an.
Thanh tra Chính phủ tập trung giả soát 1.361 vụ việc, không để phát sinh vụ việc mới.